các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vào cuối năm 2016, Lâm Văn Danh và chị Lê Thị Thủy đã ra tòa ly hôn.
Sau đó nhiều lần Danh yêu cầu chị Thủy nối lại tình cảm nhưng không được chị Thủy chấp nhận.
Nghi ngờ chị Thủy có tình nhân mới nên Danh tức giận tìm cách trả thù.
Theo đó, vào khoảng 7 giờ 30 phút ngày 1 tháng 5, phát hiện chị Thủy điều khiển xe máy đi vào lô cao su 72 và 73.
Thuộc nông trường cao su Túc Trưng để làm việc, Danh đã đuổi theo để gây sự.
Tại đây, sau lời qua tiếng lại, Danh đã dùng dao Thái Lan đâm nhiều nhát vào người chị Thủy, khiến chị gục tại chỗ.
Phát hiện chị Thủy nằm bất động bên vệ đường, người dân đã đưa nạn nhân đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa khu vực Định Quán.
Nhưng do vết thương quá nặng, chị Thủy đã tử vong vào lúc 4 giờ sáng ngày 2 tháng 5.
Sau khi sát hại nạn nhân, Danh đã chiếm đoạt một sợi dây chuyền của chị Thủy rồi đem bán được 3,6 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát nghiệp vụ Công an tỉnh Đồng Nai và Công an huyện Định Quán đã điều tra truy bắt được đối tượng Danh.
Với hành vi chống người thi hành công vụ, đối tượng Lê Văn Hùng vừa bị công an huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh tạm giữ hình sự.
Trước đó vào ngày 2 tháng 5 trên đường quốc lộ 15A xã Mỹ Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô do Tô Hữu Thắng điều khiển với xe mô tô do Lê Hữu Hòa điều khiển.
Hậu quả anh Lê Hữu Hòa bị thương được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Sau khi tai nạn giao thông xảy ra, đội cảnh sát giao thông gồm 3 đồng chí Trung tá Phạm Anh Đức tổ trưởng, Đại úy Phan Văn Chín và Thượng úy Võ Khắc Tuấn đến hiện trường để xử lý.
Khi tổ công tác đang khám nghiệm hiện trường thì Lê Văn Hùng là anh trai của nạn nhân tới và có hành vi chửi bới, lăng mạ, xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ.
Sau đó Hùng mở cốp xe mô tô lấy một con dao phay đâm trúng cằm đồng chí Phan Văn Chín.
Trước sự hung hãn của đối tượng, lực lượng công an tiến hành tước vũ khí, đưa đối tượng Lê Văn Hùng về trụ sở công an.
Đang vận chuyển sản phẩm động vật không rõ nguồn gốc, không giấy tờ kiểm dịch, Lê Văn Tấn đã bị lực lượng công an Bạc Liêu phát hiện và bắt giữ.
Vào khoảng 10 h 30 phút ngày 3 tháng 5, tại ấp Phước Thạnh, xã Long Thạnh, huyện Vĩnh Lợi.
Cảnh sát môi trường phối hợp với cảnh sát giao thông đường bộ công an tỉnh Bạc Liêu.
Tiến hành dừng và kiểm tra xe ô tô khách mang biển kiểm soát 69B 00356 do tài xế Lê Văn Tấn.
Chú huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp điều khiển theo hướng từ Cà Mau về Trà Vinh.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng công an phát hiện phương tiện này đang vận chuyển gần 200 kg sản phẩm động vật nhưng không có các loại giấy tờ chứng minh.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Thưa quý vị và các bạn, nhiều loại tội phạm ngày càng manh động liều lĩnh.
Khi bị lực lượng chức năng vây bắt, ngăn cản thì chúng sẵn sàng sử dụng vũ khí nóng chống đối lại lực lượng chức năng.
Vậy nên trang bị vũ khí và các công cụ hỗ trợ cho lực lượng chức năng thực thi công vụ là điều cần thiết.
Trong trường hợp cấp bách thì người thực thi công vụ có quyền sử dụng vũ lực với người vi phạm.
Tuy nhiên, từ đây nhiều đối tượng xấu đã ghi lại hình ảnh lực lượng chức năng làm nhiệm vụ rồi cắt ghép để tung lên mạng.
Nhằm hạ uy tín cũng như làm xấu hình ảnh của lực lượng công an, ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Những hình ảnh bị cắt ngắn lan truyền trên mạng Internet với những lời bình luận võ đoán, khiến người xem hiểu nhầm cho lực lượng công an.
Trong khi bản chất của vụ việc là lực lượng có chức năng đang ngăn chặn một vụ đua xe trái phép.
Hai đối tượng xuất hiện trong clip đang phóng nhanh trên đường một chiều, đe dọa tính mạng cả người thực thi công vụ lẫn người đi đường.
Trong một số trường hợp mà các cá nhân.
Sử dụng các cái phương tiện khác, mình phải dùng có phương tiện khác mà nhằm có thể gây ra những cái hậu quả nguy hiểm đến đe dọa cái tính mạng, tài sản của người khác.
Thì người thực thi công vụ nói chung và cảnh sát giao thông nói riêng vẫn có quyền để sử dụng các biện pháp phù hợp để khống chế và hạn chế tối đa cái thiệt hại có thể xảy ra.
Ngày 16 tháng 2 tại Đà Nẵng, nhóm thanh niên tổ chức ăn nhậu hát karaoke gây mất an ninh trật tự tại khu vực.
Khi lực lượng chức năng nhắc nhở, nhóm đối tượng đã tấn công lực lượng chức năng.
Mới đây ngày 2 tháng 5 tại Hà Tĩnh, khi đang khám nghiệm hiện trường một vụ tai nạn giao thông.
Thì xuất hiện một người có hành vi chửi bới lăng mạ xúc phạm tổ công tác và ngăn cản lực lượng công an làm việc.
Thậm chí còn dùng hung khí đe dọa, buộc lực lượng chức năng phải nổ súng chấn áp để bảo vệ hiện trường.
Bộ luật hình sự có xác định là bất cứ một công dân nào chứ không cần thiết phải người thi hành công vụ có thể được phép sử dụng vũ lực.
Nhằm ngăn chặn những trường hợp mà đang có những nguy cơ mà dẫn đến những hành vi nguy hiểm đến tính mạng, đến sức khỏe, đến tài sản của người khác.
Những tài sản này là được pháp luật bảo vệ một cách hợp pháp.
Chế định phòng vệ chính đáng, tình thế cấp thiết, rồi là bắt giữ người trong trường hợp thi hành công vụ.
Thì những trường hợp này đều được pháp luật cho phép rằng là được loại trừ trách nhiệm hình sự.
Thậm chí ngay cả khi đã gây ra những ảnh hưởng đến tính mạng, đến sức khỏe của một con người.
Nhưng nếu xét thấy đây là việc làm cần thiết.
Thì pháp luật vẫn cho phép để bảo vệ những quyền và lợi ích hợp pháp đang bị có nguy cơ xâm hại.
Thực tế khi thực hiện nhiệm vụ của mình, lực lượng công an đã không ít lần bị những đối tượng cản trở.
Lăng mạ, thậm chí chống đối, rồi quay phim chụp ảnh đẩy lên mạng xã hội.
Nghị định 208/2013 NDCP đã quy định rõ trong trường hợp bị tấn công bằng vũ khí quân dụng hoặc vũ khí thô sơ.
Người thi hành công vụ được sử dụng vũ lực, công cụ hỗ trợ và các phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ để phòng vệ, khống chế bắt giữ người chống đối.
Biện pháp đặc biệt được áp dụng là cho phép nổ súng theo quy định của pháp lệnh quản lý sử dụng súng, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Vậy nên, người dân cần chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật, hiệu lệnh của người thực thi công vụ tại hiện trường.
Đồng thời tránh chia sẻ, bình luận những thông tin một chiều võ đoán chưa được xác thực trên các trang mạng xã hội.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua, một số phương tiện thông tin đại chúng đưa tin việc điều chỉnh giá bán điện và việc thu tiền điện gây nhiều bức xúc cho người dân.
Về việc này, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu Thanh tra Chính phủ chủ trì phối hợp với Bộ Tài chính, Bộ Công Thương và các cơ quan có liên quan.
Kiểm tra việc điều chỉnh mức giá bán điện, phương pháp tính giá và việc thu tiền điện thời gian qua.
Làm rõ đúng sai, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trong tháng 6 năm 2020.
Trước việc liên tiếp xảy ra các vụ tài xế ô tô say xỉn đâm chết người, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể đã ra chỉ thị yêu cầu Tổng cục Đường bộ.
Phối hợp với Vụ An toàn Giao thông nghiên cứu sửa đổi Nghị định 46/2016 theo hướng là tăng mức xử phạt đối với một số nhóm hành vi vi phạm.
Đặc biệt là người điều khiển phương tiện tham gia giao thông mà trong máu hoặc là hơi thở có nồng độ cồn vượt quá mức cho phép.

Khẩn trương phối hợp với các đơn vị xây dựng kế hoạch tuyên truyền, phòng chống và xử lý vi phạm quy định pháp luật về nồng độ cồn đối với người lái xe cơ giới đường bộ năm 2019 và kỳ cao điểm Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán và lễ hội xuân năm 2020 trình lãnh đạo Ủy ban ký ban hành.
Thưa quý vị, ngày hôm qua mùng 3 tháng 5 tại Hà Nội, Ban Tập đoàn Công nghệ Skyway đã có buổi giới thiệu về một giải pháp giao thông mang tính đột phá của thế kỷ 21.
Công nghệ vận tải đường ray dây trên cao. Công nghệ này được cho là giải pháp giải quyết các vấn đề giao thông đô thị, giúp giảm thiểu ùn tắc giao thông tại các thành phố lớn.
Tại hội thảo, đại diện tập đoàn Skyway cho biết, giải pháp Skyway có ưu điểm như tránh được xung đột giao thông, nâng cao tốc độ, độ an toàn cao, giảm thiểu thiệt hại về môi trường.
Ngoài ra, chi phí xây dựng và vận hành thấp hơn đáng kể so với các giải pháp giao thông hiện có. Đây cũng là giải pháp có tốc độ thi công nhanh, giá thành xây dựng rẻ.
Bên cạnh đó, công nghệ Skyway cho phép nhiều loại hình vận tải hoạt động trên cùng một hạ tầng.
Tại hội thảo, nhiều đại biểu cũng chung nhận định, nhu cầu vận tải của Việt Nam ngày càng tăng, do vậy cần nghiên cứu loại hình vận tải mới hội tụ đầy đủ yếu tố của loại hình giao thông tiên tiến trong thời đại công nghệ 4.0.
Công nghệ Skyway là một gợi ý cho việc ứng dụng triển khai tại Việt Nam. Tuy nhiên, cần phải đánh giá trên nhiều yếu tố cả về mức độ phù hợp, chất lượng và tài chính. Так вот, провисающая путевая структура. Thưa quý vị, trận mưa đầu mùa kèm theo lốc xoáy từ khoảng 18 cho đến 20 giờ chiều tối ngày 2 tháng 5 đã làm sập và tốc mái 16 căn nhà của các hộ dân thuộc xã Long Phước, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long. Khu vực xảy ra mưa kèm theo lốc xoáy đã làm chóc gốc hai cây xanh, tốc mái 16 căn nhà của các hộ dân. Trong số này có 12 căn bị tốc mái hoàn toàn, 2 căn bị sập. Sáng nay mùng 3 tháng 5, chính quyền xã đã dọn cây đổ trên đường để việc đi lại của người dân thuận lợi. Hiện chưa ước tính được tổng thiệt hại ban đầu.

cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương theo dõi chặt chẽ tình hình thời tiết, thường xuyên liên lạc với các tỉnh, thành phố có cảnh báo về mưa lớn và nguy cơ xảy ra dông lốc sét, mưa đá để nắm bắt tình hình. Cùng với đó, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các địa phương tiếp tục thống kê đánh giá tình hình thiệt hại do mưa lớn kèm dông lốc sét, mưa đá, chỉ đạo người dân khắc phục hậu quả thiên tai theo phương châm 4 tại chỗ, thường.
Cập nhật thông tin, báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai. Chính quyền các địa phương cũng khuyến cáo người dân khu vực miền Trung sắp bước vào mùa mưa, khí hậu thay đổi thất thường nên sẽ có những cơn mưa đầu mùa kèm dông lốc. Vì vậy, nhân dân.

Thu gom rác thải tại khu vực di tích lịch sử văn hóa đình làng An Hải. Chỉ trong buổi sáng, hàng chục bao tải rác thải nhựa bị vứt xả.

Chúng ta mới giữ được cái hòn đảo này nó xanh, sạch, nó đẹp. Từ khi phong trào vì một Lý Sơn không rác thải nhựa được phát động, đã thu hút đông đảo các bạn trẻ, người dân địa phương và khách du lịch cùng tham gia thu gom rác thải, lặn vớt rác ở rạn san hô thì cảnh quan và môi trường trên đảo Lý Sơn đã sạch đẹp hơn.
Ý thức của mọi người về bảo vệ môi trường cũng từng bước được nâng cao.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm qua tại Bảo tàng đường Hồ Chí Minh, Hà Nội, Bộ Tư lệnh Binh đoàn 12 phối hợp với Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam.
Tổ chức khai mạc triển lãm Ký ức Trường Sơn nhân dịp kỷ niệm 60 năm ngày mở đường Hồ Chí Minh, ngày truyền thống Bộ đội Trường Sơn 19 tháng 5 năm 1959, 19 tháng 5 năm 2019.
Triển lãm gồm hơn 500 tài liệu hiện vật gốc, tái hiện một thời xẻ dọc Trường Sơn đi cứu nước của hàng vạn chiến sĩ thanh niên xung phong với tuổi đời còn rất trẻ.
Triển lãm nhằm giới thiệu tới đông đảo công chúng, đặc biệt là thế hệ trẻ, về quá trình ra đời, xây dựng, chiến đấu và những mốc son tiêu biểu của bộ đội Trường Sơn, đường Hồ Chí Minh.
Cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, những đóng góp to lớn của những người lính Trường Sơn hôm nay trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Qua đó góp phần tô thắm thêm truyền thống vẻ vang của Quân đội Nhân dân Việt Nam anh hùng, khơi dậy tinh thần yêu nước, tự tôn dân tộc và sự biết ơn của thế hệ trẻ hôm nay.
Triển lãm diễn ra đến ngày 31 tháng 5.
Thưa quý vị, năm nay kỷ niệm tròn 65 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Thắng lợi đó là kết tinh của sức mạnh của toàn dân tộc trong thời đại Hồ Chí Minh, là đỉnh cao của cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp và là niềm tự hào của các thế hệ người dân Việt Nam.
Và trong những ngày tháng năm lịch sử, hàng nghìn du khách đã có hành trình trở về mảnh đất anh hùng này.
Dù là lần đầu hay là đã nhiều lần tới với Điện Biên Phủ thì những hình ảnh về một Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu đều để lại những cảm xúc và lòng tự hào.
Điện Biên Phủ nhiều lần, song với người cựu chiến binh này, từng hiện vật, từng câu chuyện.
Nhớ lại những hình ảnh áo trấn thủ, bố tôi, bác tôi, chú tôi đã chiến đấu ở đây vất vả hơn tôi nhiều.
Thế hệ sau, những người đã đi qua cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, khi trở về chiến trường ác liệt nhất Đông Dương cách đây 65 năm cũng không giấu nổi niềm xúc động.
Bởi khi đó là sự chiến đấu kiên cường giữa một bên là vũ khí thô sơ, còn một bên là bom đạn, súng pháo hiện đại của thực dân Pháp lúc bấy giờ.
Có trực tiếp đến thăm tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ, nơi đồi A1, đồi Him Lam, Bản Kéo, mới thấu hiểu hết những khó khăn, hiểm nguy khi quân và dân ta phải chiến đấu trong suốt 56 ngày đêm, mưa dầm, dãi nắng.
Là căn hầm kiên cố của tướng Đờ Cát, trụ sở của toàn bộ chỉ huy tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ.
Ở đó còn là nơi nằm lại của 644 liệt sĩ, những người Việt độc lập tự do của dân tộc đã không trở về.
Điện Biên Phủ ngày hôm nay, đó không chỉ là nơi để mỗi người dân Việt Nam tìm về lịch sử.
Đó còn là nơi mà nhiều du khách nước ngoài, dù cách Việt Nam nửa vòng trái đất, có thể cảm nhận được những điều mà có lẽ không một sách vở nào có thể ghi chép.
Bây giờ là thời lượng dành cho Có thể bạn quan tâm.
Mở đầu chuyên mục hôm nay sẽ là một thông tin khiến không chỉ các em học sinh.
mà cả phụ huynh và các em học sinh
Con sắp thi vào lớp 10 ở thủ đô Hà Nội quan tâm.
Đó là Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vừa công bố chỉ tiêu tuyển sinh vào lớp 10 các trường công lập năm 2019.
Theo đó có khoảng 101.453 thí sinh dự xét tốt nghiệp trung học phổ thông.
Trong đó có khoảng 90.000 em đăng ký thi tuyển vào lớp 10 trường trung học phổ thông công lập.
Năm nay, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội giao cho 122 trường trung học phổ thông công lập và công lập tự chủ tài chính.
Tuyển mới 67.235 học sinh và 1.513 lớp.
Trong đó 4 trường trung học phổ thông có lớp chuyên tuyển mới 2.435 học sinh và 67 lớp.
Hệ chuyên tuyển mới 1.750 học sinh và 50 lớp.
10 trường trung học phổ thông công lập còn lại tuyển mới 62.055 học sinh và 1.383 lớp.
8 trường trung học phổ thông công lập tự chủ tài chính tuyển mới 2.745 học sinh và 63 lớp.
Theo quy định của Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội, học sinh nộp phiếu đăng ký dự tuyển vào lớp 10 trung học phổ thông năm học 2019.
Tại trường trung học cơ sở nơi mà các em đang học lớp 9.
Thí sinh tự do, thí sinh tỉnh ngoài có nguyện vọng đăng ký dự tuyển vào lớp 10 trung học phổ thông tại Hà Nội.
Nộp phiếu tại các phòng giáo dục và đào tạo quận, huyện, thị xã thuộc thành phố Hà Nội.
Theo tôi được biết thì là kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 Trung học phổ thông Hà Nội.
Năm nay thì sẽ diễn ra từ ngày mùng 2 cho đến ngày mùng 5 tháng 6.
Và đây sẽ là cái năm đầu tiên mà các thí sinh ở Hà Nội phải thi tới tận 4 môn để xét tuyển vào lớp 10 công lập, phải không chị Huyền Trang?
Vâng, đúng là như vậy, và 4 môn thi bắt buộc ở đây thì gồm có toán, ngữ văn, ngoại ngữ và lịch sử.
Được thi trong 2 ngày là mùng 2 và mùng 3 tháng 6 và sau đó là các môn chuyên.
Theo đó, thí sinh dự tuyển bắt buộc phải làm đủ 4 bài thi toán, ngữ văn, ngoại ngữ và lịch sử.
Điểm xét tuyển lớp 10 trung học phổ thông được tính theo công thức.
Điểm văn cộng điểm toán nhân 2 cộng điểm ngoại ngữ cộng điểm lịch sử cộng điểm ưu tiên.
Các trường chỉ đưa vào diện xét tuyển với những học sinh không vi phạm quy chế đến mức hủy kết quả thi trong kỳ thi tuyển.
Và không có bài thi nào bị điểm 0.
Vào ngày 10 tháng 5 tới thì Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội sẽ công bố danh sách dự tuyển vào các trường trung học phổ thông công lập.
Đây sẽ là căn cứ để học sinh dự tuyển vào các trường biết tỷ lệ chọi.
Từ đó cân nhắc phương án đổi nguyện vọng dự tuyển vào các trường trung học phổ thông không chuyên.
Và thời gian thí sinh nộp đơn đổi nguyện vọng trong 2 ngày là từ 15 đến 16 tháng 5.
Vâng, như vậy là ngoài việc chuẩn bị tốt kiến thức thì các em học sinh lớp 9 cũng cần phải lựa chọn một cái nguyện vọng phù hợp và thông minh.
Và đây là cái cách mà sẽ nâng cao cơ hội trúng tuyển cho các em, đúng không ạ?
Vâng, đúng là như vậy và chúng tôi cũng xin điểm lại danh sách top 10 trường trung học phổ thông.
Có tỷ lệ giữa số lượng chỉ tiêu xét tuyển với số nguyện vọng đăng ký hay gọi nôm na là tỷ lệ chọi cao.
Và điểm chuẩn trong những năm gần đây để học sinh có căn cứ chọn trường phù hợp.
Theo công bố của Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội, điểm chuẩn trúng tuyển vào lớp 10 những năm gần đây của các trung học phổ thông công lập tại Hà Nội.
Vẫn rơi vào những trường thuộc top đầu của ngành giáo dục thủ đô.
Cụ thể, điểm chuẩn vào lớp 10 năm 2018 của trường Trung học phổ thông Chu Văn An ở mức cao nhất với 51,5 điểm.
Tiếp theo là trường Trung học phổ thông Phan Đình Phùng, Trung học phổ thông Lê Quý Đôn, quận Hà Đông và Trung học phổ thông Kim Liên cùng ở mức 50,5 điểm.
Tiếp theo là các trường Việt Đức, Nhân Chính, Yên Hòa, Thăng Long.
Về tỷ lệ chọi năm 2018, trường có tỷ lệ chọi cao nhất ở nguyện vọng 1 là Trung học phổ thông Nhân Chính với tỷ lệ chọi là 3,05.
Ở nguyện vọng 2, trường có thí sinh đăng ký nhiều nhất là Trung học phổ thông Trần Hưng Đạo của quận Thanh Xuân.
Tỷ lệ chọi của trường lên đến 7,.
Ngoài một số trường thuộc top đầu như là Trung học phổ thông Chu Văn An, Phan Đình Phùng, Kim Liên, Việt Đức, nhiều năm luôn có tỷ lệ chọi ở mức cao.
Thì một cái thực tế là chúng ta thấy rằng là ở một số năm trở lại đây, những trường ở khu vực như là quận Thanh Xuân, Cầu Giấy, Hoàng Mai hay là Hà Đông thì tỷ lệ chọi có xu hướng tăng cao do ảnh hưởng của tăng dân số cơ học.
Như vậy thì học sinh ở các khu vực này thì sẽ khá là vất vả để có thể giành được một cái suất học.
ở trong các trường trung học phổ thông công lập trên địa bàn
Phải không chị Huyền Trang? Dạ vâng, đúng là như vậy.
Và kỳ thi vào lớp 10 của trung học phổ thông của học sinh thủ đô thì vẫn được xem là gay cấn và căng thẳng hơn thi đại học.
Lý do là cánh cửa của trường công hẹp.
Còn phụ huynh thì lo lắng không biết con em mình sẽ đi đâu làm gì khi vẫn đang ở độ tuổi ăn chưa no, lo chưa tới.
Vậy nếu không vào được trường công lập thì các em học sinh này sẽ làm gì và học ở đâu?
Câu trả lời sẽ có ngay sau đây.
Theo thống kê của Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội, cho thấy sau khi kết thúc năm học 2019.
Dự kiến toàn thành phố có 101.640 460 em xét tốt nghiệp trung học cơ sở.
Như vậy, số học sinh có cơ hội vào các trường trung học phổ thông công lập chiếm khoảng 66.
Số còn lại khoảng hơn 34.000 em sẽ phải học cấp 3 tư thục, trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên hoặc là học nghề.
Vâng, mùa hè thì là cái nỗi lo lắng của các em học sinh cuối cấp.
Thế còn với những em học sinh khác thì đây là mùa vui chơi đi du lịch với rất nhiều những trải nghiệm đáng nhớ.
Chị Huyền Trang có những cái thông tin gì mà cung cấp cho quý vị khán giả cũng như là các em học sinh mà yêu thích cái xê dịch không ạ?
Có đấy chị Vi Anh ạ, và để phục vụ nhu cầu tăng cao trong dịp hè thì công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn đã thông báo tổ chức chạy thêm nhiều đoàn tàu và còn giảm giá vé nữa.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn tổ chức chạy thêm nhiều đoàn tàu từ Sài Gòn đến Nha Trang, Quảng Ngãi, Đà Nẵng, Hà Nội và ngược lại.
Nha Trang đến Huế và ngược lại để phục vụ nhu cầu du lịch tăng cao trong dịp hè 2019.
Ngoài ra, nếu nhu cầu của hành khách tăng cao, đơn vị này sẽ tổ chức chạy thêm tàu để đáp ứng.
Cùng với chạy thêm tàu, công ty vẫn sẽ áp dụng chương trình giảm giá cho các đối tượng chính sách xã hội, sinh viên, đoàn viên công đoàn, các đơn vị lữ hành đăng ký chương trình kích cầu du lịch năm 2019.
Thời gian áp dụng trước và sau hè 2019 chia thành nhiều đợt, từ ngày 2 tháng 5 đến hết ngày 18 tháng 8.
Đoàn khách sẽ được giảm thêm 10% giá vé khi xuất vé trước ngày đi tàu từ 30 ngày trở lên.
Và thông tin cuối cùng trong Có thể bạn quan tâm ngày hôm nay sẽ là một thông tin vui đối với quý vị khán giả ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đó là thay vì phải thực hiện đủ 8 bước như quy trình thông thường, với quy trình liên thông điện tử, người dân làm thủ tục đăng ký nhà đất tại quận 12 sẽ được cắt giảm 5 bước, chỉ còn lại 3 bước.
Đó là chỉ cần đến Ủy ban nhân dân phường xác nhận vị trí nhà đất một lần và đến Ủy ban nhân dân quận hai lần để nộp hồ sơ và nhận kết quả là xong thủ tục.
Cụ thể, người dân sẽ nộp hồ sơ làm thủ tục đăng ký và khai thuế một lần.
Văn phòng đăng ký đất đai và cơ quan thuế sẽ tự đối chiếu và chuyển hồ sơ cho nhau, làm tất cả các thủ tục.
Việc nộp thuế cũng được thực hiện qua ngân hàng có quầy thu trực tiếp tại Ủy ban nhân dân quận, nên người dân không phải đi lại giữa các cơ quan, bao gồm Ủy ban nhân dân phường, Chi cục thuế quận, Ủy ban nhân dân quận như trước.
Riêng với những trường hợp nhà đất đã chuyển nhượng, mua bán trước đó hơn 6 tháng thì mới phải về Ủy ban nhân dân phường để xác nhận vị trí nhà đất. Còn việc chuyển nhượng mua bán trong vòng 6 tháng thì không cần.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên truyền hình Công an Nhân dân INTV.
Và bây giờ những đồng nghiệp của chúng tôi từ thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục gửi tới quý vị những tin tức thú vị khác. Xin mời biên tập viên Hoàng Trí.
Hoàng Trí xin chào trường quay Hà Nội, xin kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Chiều tối qua, trận mưa đầu mùa với lưu lượng lớn đã làm cho nhiều tuyến đường trên địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh bị ngập nặng.
Người dân phải rất vất vả để có thể về nhà.
nhưng tuyến đường này trước đó đã đơn cấp lại cống thoát nước nhưng vẫn ngập khiến họ ngắn ngẩm
Do xe bị chết máy đột ngột. Các hoạt động buôn bán tại tuyến đường bị ngập gặp nhiều khó khăn do xe máy phải dắt bộ vì không dám đi vào đường ngập. Theo người dân, tuyến đường này trước đó đã nâng cấp lại cống thoát nước nhưng vẫn ngập khiến họ ngán ngẩm. Mỗi khi mưa lớn kéo dài khoảng 15.
Trung tâm giới thiệu việc làm trực thuộc Sở Lao động Thương binh Xã hội Tp Hcm cho biết, tháng 5 năm
Trung tâm sẽ tổ chức các sàn giao dịch việc làm với tổng nhu cầu tuyển dụng là hơn 3.000 người lao động.
Bao gồm hơn 30 ngành nghề khác nhau.
Theo đó, người lao động được hỗ trợ tư vấn, giới thiệu việc làm và hỗ trợ học nghề.
Hướng dẫn thủ tục đăng ký hộ.
Sơ xin việc, tư vấn pháp luật, lao động miễn phí.
Các sàn giao dịch việc làm cố định lần này thu hút 57 đơn vị tham gia gồm có 18 doanh nghiệp.
Hai trung tâm giới thiệu việc làm tham gia trực tiếp.
Số doanh nghiệp còn lại tham gia tuyển dụng trên cổng thông tin việc làm quốc gia.
Vlhcm.việclamviệtnam.gov.vn và cổng thông tin việc làm tp hcm www.việclamhcm.net.
Thưa quý vị, đã hơn nửa tháng.
Xong vụ việc bé.
Gái chưa đầy 3 tuổi nghi bị xâm hại bởi đối tượng 70 tuổi tại huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn gây rúng động dư luận.
Tuy nhiên thì bên cạnh hành trình yêu cầu khởi tố của vụ án.
Câu chuyện gia đình cháu bé phải loay hoay ở nhiều bệnh viện chỉ vì thủ tục giám định về pháp y.
Cũng là một bài học kinh nghiệm cho các bậc làm cha mẹ không may có con bị xâm hại tình dục.
Gặp lại gia đình bé gái bị nghi vấn xâm hại tình dục tại huyện Nhà Bè, tp Hcm.
Dù tinh thần có phần ổn định hơn, song bé vẫn thường sốt cao.
Vùng kín thậm chí còn chảy máu về đêm. Là người làm cha làm mẹ.
Đau cái vùng kín rồi nó cũng sốt rất cao lắm. Khi lúc nó bị là chiều tối ngày 15 tháng 4 á, thì chưa đầy một tuần là nó sút hơn 2 kg. Hồi trước nó ngoan lắm, mà giờ nó gặp mấy cái người lớn tuổi, đặc biệt là mấy ông già là nó thấy nó sợ, nó chạy trốn. Mong muốn của gia đình là sớm đưa cái vụ việc này ra pháp luật để kẻ thù ác đền tội trước pháp luật.
Ngay khi tiếp nhận vụ việc, luật sư bảo vệ cháu bé, luật sư Lê Ngọc Luân.
Đã có bản kiến nghị khẩn cấp nhằm khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Đối với đối tượng 70 tuổi ở gần khu phố Nhà Bè.
Người mà cháu bé nhớ rất rõ có hành vi xâm hại mình.
Chúng tôi cho rằng đây là một cái sự việc đặc biệt nghiêm trọng.
Là cháu bé là chưa đủ 3 tuổi.
Và cái hành vi xâm hại ở đây là không chỉ dùng tay mà còn cả dùng miệng đối với cháu.
Và sâu chuỗi tất cả các cái chứng cứ, những cái sự kiện, những cái dữ liệu liên quan.
Thì chúng tôi thấy đã đủ căn cứ để khởi tố vụ án và khởi tố bị can.
Tuy nhiên, câu chuyện đau lòng là vào ngày 18 và 19 tháng 4 năm 2000.
Khi gia đình đã hoàn tất thủ tục khai báo với cơ quan điều tra.
Và cả thủ tục giám định pháp y theo yêu cầu.
Bé gái vẫn tiếp tục sốt cao và cảm giác đau ở bộ phận sinh dục.
Song không biết vì lý do gì, khi gia đình đi đến các cơ sở khám.
Thì lại nhận những cái lắc đầu.
Thì anh có nói rõ là bé bị như vậy như vậy và chúng tôi đã được cơ quan công an.
Đưa lên bệnh viện Pháp Y Thành phố Hồ Chí Minh để giám định rồi.
Tôi đến đây là để khám và chữa bệnh thôi, chữa bệnh cho bé thôi.
Đó, nhưng mà họ cứ tìm cách quanh co, đẩy qua đẩy lại từ bệnh viện này.
Đẩy qua bệnh viện kia, bệnh viện kia đẩy qua bệnh viện nọ.
Ngay sau khi thông tin này được đăng tải, một số bệnh viện có liên quan lên tiếng khẳng định.
Gia đình đến yêu cầu giám định pháp y.
Bệnh viện không có chức năng này, chỉ có chức năng thu thập mẫu gửi cho trung tâm giám định pháp y.
Để bảo vệ chứng cứ.
Hiện vụ việc vẫn đang được đại diện hai bên trao đổi để làm rõ.
Tuy nhiên, luật sư qua vụ việc này cũng có lời khuyên đến phụ huynh.
Cập nhật kỹ năng xử lý những tình huống tương tự.
Trong trường hợp nếu như cha mẹ hay bất kỳ một cái người nào đó mà thấy một đứa trẻ bị xâm hại.
Thì lúc này thứ nhất rằng là phải trình báo ngay cơ quan công an phường xã nơi gần nhất.
Nếu như cần thiết và cấp tốc thì có thể trình báo ra cơ quan điều tra, công an của quận và huyện.
Thì lúc đó đề nghị cơ quan điều tra là phải trưng cầu giám định.
Thế lúc này cơ quan điều tra họ có thể ban hành cái quyết định trưng cầu giám định.
Và đưa cho bé đến nơi có thẩm quyền giám định.
Hoặc là cơ quan điều tra họ sẽ viết một cái giấy giới thiệu đến bệnh viện để giám định.
Thứ hai, ra hội phụ nữ để trình bày cái sự việc.
Và đề nghị hội phụ nữ phải có một cái giấy giới thiệu đến bệnh viện.
Và lúc đó cha mẹ cháu bé sẽ đến bệnh viện và trưng cầu giám định và khám.
Thì lúc đó nó sẽ thu thập được cái chứng cứ và các cái dấu vết nghi bị xâm hại.
Hiện các cơ quan điều tra đang khẩn trương tập hợp chứng cứ vụ việc này để nhanh chóng có kết luận chính xác.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật trong các bản tin sau.
Thưa quý vị và các bạn.
Mới vào đầu hè.
Thế nhưng tình trạng trẻ em phải đến các cơ sở y tế khám và điều trị đã tăng cao.
Tại nhiều bệnh viện thì các khoa nhi luôn trong tình trạng quá tải.
Lý giải cho điều này là do thời tiết thay đổi thất thường, trẻ nhỏ hệ miễn dịch chưa hoàn thiện, thế nên dễ mắc bệnh.
Vậy những bệnh lý nào mà trẻ em hay gặp phải?
Ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi nội dung Sống khỏe mỗi ngày.
Tuy mùa hè mới chỉ bắt đầu.
Nhưng những ngày gần đây.
Nền nhiệt ở miền Bắc tăng cao.
Nhiều nơi ghi nhận nhiệt độ chạm ngưỡng trên 40 độ C.
Nắng nóng, nhiệt cao gây ảnh hưởng không nhỏ đến sức khỏe của con người.
Đặc biệt là người già và trẻ nhỏ.
Tại nhiều cơ sở y tế, các khoa nhi luôn trong tình trạng quá tải.
Tại Bệnh viện Bạch Mai, đa số bệnh nhân nhi nhập viện do các bệnh lý về đường hô hấp.
Trong đó, bệnh viêm phổi chiếm tỷ lệ cao.
Đợt này là thời tiết rất là nóng.
Đặc biệt là mấy ngày hôm nay thì thời tiết rất là nóng.
Cho nên là trẻ con và người lớn đều ốm nhiều.
Trong đó đặc biệt ở trẻ con thì hay bị một số các bệnh sau đây.
Đầu tiên là sốt rất cao, những cái bệnh về sốt cao.
Thứ hai là những cái bệnh về đường ruột, đường tiêu hóa.
Ví dụ như là đi tiêu chảy hoặc là ngộ độc thức ăn.
Các cái bệnh về ngoài da.
Gây nhiễm trùng là nữa là chúng ta gặp bệnh đường hô hấp thì vẫn vẫn xảy ra ở những cái mùa mùa nóng này.
Và cuối cùng thì là những bệnh về não và màng não.
Viêm phổi là tình trạng phổi bị tổn thương do sự tấn công của vi khuẩn.
Virus, ký sinh trùng, nấm, chúng sinh sôi nảy nở và tạo nên những ổ nhiễm khuẩn ở trong phổi.
Viêm phổi là bệnh dễ mắc ở trẻ sơ sinh và trẻ nhỏ.
Hay gặp nhất ở trẻ dưới 3 tuổi, khoảng trên 80%.
Dưới 12 tháng là 65.
Virus là nguyên nhân gây ra từ 80 đến 85% trường hợp viêm phổi ở trẻ sơ sinh.
Có thể thành dịch lây lan xảy ra theo mùa.
Em bé nhà chị Hà nhập viện đến nay đã được hơn một tuần.
Do nắng nóng và thời tiết liên tục thay đổi, bé bị mắc viêm phổi.
Hơn ai hết, những trẻ sơ sinh với sức đề kháng yếu là những người phải chịu hậu quả nặng nề nhất bởi nắng nóng. Cháu ở nhà thì ngày đầu tiên thì cháu bị ra nước mũi trắng. Đến ngày thứ hai.
Cháu ho nhiều, thế là đến sáng thì mẹ cho con vào viện thì là khám là con đã bị viêm phổi, khả năng là do thời tiết, bởi vì là lúc nóng lúc lạnh và nhất là đối với lại trẻ con vào thời điểm này thời tiết rất là độc, nó cũng không phải là nắng mà lúc nắng lúc mưa, cái độ ẩm nó tăng cao nên là nó cũng gây cho các bạn ấy.
Trẻ nhỏ, hệ miễn dịch non yếu, dễ bị các loại vi sinh vật tấn công.
Nhất là các loại vi khuẩn gây viêm đường hô hấp.
Phế cầu, liên cầu.
Nếu mắc bệnh mà không được chăm sóc tốt cũng có thể khiến trẻ bị viêm phổi.
Thói quen cho trẻ tắm nhiều lần trong ngày hoặc ngâm mình dưới nước lâu.
Cũng khiến trẻ dễ bị cảm lạnh hay viêm họng, viêm amidan hoặc nặng hơn là viêm phổi.
Việc sử dụng quạt và điều hòa không đúng cách cũng là nguyên nhân dẫn đến căn bệnh này.
Viêm phổi đặc biệt dễ xảy ra với các trẻ nhỏ nhạy cảm, trẻ có hệ miễn dịch yếu.
Còn chị Lan là một ví dụ.